Cục Chăn nuôi Trung tâm Khuyến nông Quốc gia, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Yên Bái.
Tổ chức chương trình hỗ trợ phòng chống rét cho châu bò tại huyện Mù Cang Chải nhằm ứng phó với các đợt rét hại rét đậm sắp tới.
Cụ thể, chương trình đã tổ chức các lớp tập huấn công tác phòng chống rét cho trâu bò cho gần 650 hộ chăn nuôi.
Tại bốn xã Cao Phạ, Púng Luông, Chế Cù Nha và Mồ Dề của huyện Mù Cang Chải.
Tại đây, cán bộ của Trung tâm Khuyến nông Quốc gia đã tập huấn về kỹ thuật phòng chống rét và phòng chống dịch bệnh cho trâu bò.
Cho các hộ chăn nuôi và cán bộ kỹ thuật.
Ngoài ra, chương trình còn hỗ trợ vật tư che chắn chuồng trại và thức ăn gia súc cho một số hộ chăn nuôi tại huyện.
Và tổ chức các hoạt động truyền thông về công tác phòng chống rét cho châu bò.
Cũng trong dịp này, chương trình đã trao tặng 20 tấn thức ăn chăn nuôi cho các hộ trên địa bàn 4 xã trên.